Công cụ hỗ trợ đưa lái xe ra ngoài an toàn và nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu. Một số nạn nhân khác bị thương đã được đưa đi cấp cứu, trong đó nghiêm trọng nhất là trường hợp một em bé bị thương rất nặng ở vùng đầu.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, các lực lượng chức năng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn, đồng thời tổ chức phân luồng giao thông.
Do vậy, tình hình giao thông trên đoạn quốc lộ 10 qua thành phố Nam Định đã được thông suốt sau ít phút.